còn một đối tượng là nguyễn trần quyền đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lập Thạch đã bắt tạm giam 8 đối tượng, còn một đối tượng là Nguyễn Trần.
Đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú. Giấu một bánh heroin trong thùng bí đỏ, bị cáo Hoàng Văn Quyết đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn xử phạt 20 năm tù.
Do bản thân là người nghiện ma túy, vào khoảng 13 h ngày 14 tháng 6, Hoàng Văn Quyết nhận điện thoại của xe khách báo ra nhận thùng hàng.
Tại tiểu khu 2 thị trấn Trợ Rã, huyện Ba Bể thì bị tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Kạn phát hiện bắt quả tang.
Lực lượng chức năng đã thu giữ bên trong thùng hàng có một bánh heroin và bốn.

Mục đích Quyết mua bán ma túy về để sử dụng và bán cho người khác để kiếm lời.
Tại phiên tòa, bị cáo Hoàng Văn Quyết đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
mục đích quyết mua bán ma túy về để sử dụng và bán cho người khác để kiếm lời